Vào khoảng 2 giờ 30 phút hôm nay, tại kho chứa nông sản của công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Tín.
Đóng tại thôn Ngọc Thạnh, xã Nhơn Thọ, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định đã xảy ra vụ cháy lớn.
Đám cháy đã thiêu rụi gần như toàn bộ kho xưởng.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy và chữa cháy tỉnh Bình Định đã huy động 9 xe chữa cháy chuyên dụng.
Bảy máy bơm cùng hơn 100 cán bộ chiến sĩ tới hiện trường gấp rút triển khai công tác chữa cháy.
Do đám cháy bùng phát dữ dội nên ngoài lực lượng chữa cháy đang công tác tại cảnh sát phòng cháy và chữa cháy tỉnh.
Còn có sự tham gia của các đơn vị chữa cháy đến từ huyện Tây Sơn, thị xã An Nhơn, khu công nghiệp Phú Tài.
Khói bốc nghi ngút bao trùm cả kho xưởng trên diện tích hơn 5 m hai.
Đến 10 giờ cùng ngày, các cán bộ chiến sĩ của Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy tỉnh Bình Định cơ bản đã khống chế được đám cháy.
Được biết, kho xưởng này được công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Tín cho một số cá nhân khác thuê để chứa bột mì, bã mì.
Hiện chưa có con số thiệt hại cụ thể, nhưng vụ cháy đã thiêu dụi gần như toàn bộ kho xưởng.
Hệ thống mái tôn đổ sập, hàng tấn bột mì, bã mì bị lửa thiêu rụi.
Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.